Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, ngày mùng 3 tháng 5, gia đình anh Trần Văn Cường, 40 tuổi, ngụ xã Vĩnh Bình, huyện
Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức hậu sự cho anh ở quê nhà. Anh Cường là một trong 6 nạn nhân tử vong trong vụ nổ lò hơi tại công ty trách nhiệm hữu hạn Bình Minh hôm 1 tháng 5. Người thân, hàng xóm đến chia buồn với gia đình anh Cường, ai cũng xót xa.
Ông Trần Văn Miên, 66 tuổi, cha ruột anh Cường, vẫn đinh ninh rằng nếu ngày lễ, con trai nghỉ về quê thì có lẽ đã không xảy ra chuyện đau lòng này.
Ông Miên có 6 người con, anh Cường là người con thứ năm.
Anh Cường và vợ là chị Hướng Thị Đào, 36 tuổi, đi làm ở Đồng Nai khoảng 6-7 năm. Cả hai chưa có con.
Ông cho biết thêm, suốt mấy năm qua, anh Cường làm ở nhiều công ty khác nhau.
Anh chuyển qua làm ở công ty Bình Minh cho đến ngày gặp nạn là tròn một năm.
2 ngày qua, chị Đào vẫn còn thất thần trước sự ra đi đột ngột của chồng.
Chị kể, chị làm ở một công ty khác và hôm đó được nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, còn chồng vẫn đi làm bình thường.
Chị nhớ lại khoảnh khắc nghe hung tin, vì nghỉ lễ nên ở nhà trọ cách công ty Bình Minh hơn 150 mét.
Buổi sáng hôm đó, chị nghe tiếng nổ lớn lắm nhưng không biết ở đâu.
Sau đó, nghe người cùng trọ nói.
Xảy ra nổ ở công ty Bình Minh, có nhiều người tử vong.
Vừa nghe đến công ty Bình Minh, chị liền lấy điện thoại gọi cho chồng nhưng không liên lạc được.
Bình thường chị gọi điện thì chồng luôn bắt máy.
Cho nên lúc đó chị đã nghi có chuyện không hay.
Theo lời chị Đào, khi chị chạy qua công ty Bình Minh thấy hiện trường tan hoang, có nhiều người chết và bị thương.
Lúc này chị cũng không biết là chồng ở đâu.
Cha ruột và người em của chị đến tìm mới nhận ra quần áo đi làm mà anh Cường mặc trên người vì thi thể không còn nguyên vẹn.
Chị nghẹn ngào chia sẻ thêm rằng.
Hai vợ chồng chị khó khăn, đi làm lương chỉ tạm đủ sống.
Anh chị dự định sẽ làm việc cố gắng dành dụm thêm để về quê xây căn nhà nhỏ.
Rồi cũng kiếm việc làm trang trải cuộc sống, chứ không làm công nhân mãi được.
Nhìn nghỉ lễ, anh em bà con thì về quê chơi.
Chị ước gì vợ chồng chị cũng về quê thì đã không xảy ra cơ sự này.
Ngày 2 tháng 5, bà Trần Yến Hòa, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bạc Liêu cùng ban ngành địa phương đến nhà thăm hỏi.
Chia buồn và hỗ trợ gia đình nạn nhân Trần Văn Cường.
Bà Hòa mong gia đình cố gắng vượt qua nỗi mất mát, lo chu toàn hậu sự cho anh Cường và sớm ổn định cuộc sống.
Ngày 3 tháng 5, lãnh đạo Liên đoàn Lao động tỉnh Bạc Liêu cũng đến chia buồn, động viên và trao hỗ trợ đến gia đình anh Cường.
Trước đó vào chiều 1 tháng 5, một số công nhân của công ty Bình Minh thay phiên túc trực tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Thống nhất, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Chờ vào chăm sóc 5 đồng nghiệp đang nằm trong phòng hồi sức sau vụ nổ lò hơi ở nơi làm việc vào sáng cùng ngày.
Họ ngồi trên các băng ghế bên cạnh phòng hồi sức, chờ thông tin từ bác sĩ với vẻ mặt thất thần, hy vọng các đồng nghiệp thoát khỏi cơn nguy kịch.
Anh Ma Văn Đẳng, 40 tuổi, quê Sóc Trăng cho biết, anh may mắn thoát nạn vì không trúng ca làm vào sáng hôm đó.
Trong khi đó, người đồng nghiệp thân thiết của anh thì phải nằm trên giường bệnh của phòng cấp cứu.
vào công ty làm việc từ tháng mười năm ngoái
Năm ngoái.
Anh Đẳng được phân công vị trí xẻ gỗ sát lò hơi.
Dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, công ty cho công nhân nghỉ 2 ngày.
Trước khi xảy ra tai nạn, anh được phân công làm ca đêm từ 18 h 30 phút hôm trước đến 7 giờ sáng ngày 1 tháng.
Sau đó, anh về phòng trọ nghỉ ngơi.
Nhóm công nhân gặp nạn làm việc ca sáng.
Theo anh Đẳng, lò hơi trong công ty hoạt động để lấy nhiệt sấy gỗ.
Lò này dài khoảng 15 mét, rộng gần 5 mét.
Có 7 dây chuyền hoạt động sát bên lò hơi.
Mỗi dây chuyền có hai công nhân vận hành.
Hôm 30 tháng 4, lò hơi bị sự cố.
Công nhân chất gỗ đốt nhưng lò không có hơi.
Lãnh đạo công ty đã gọi thợ về sửa chữa trong ngày.
Lò hơi tiếp tục đưa vào vận hành đến sáng ngày 1 tháng 5 thì phát nổ.
Anh chia sẻ, bản thân may mắn được phân công làm ca tối nên thoát nạn.
Nghe tin các anh em tử vong và bị thương, anh khá hoang mang và đau buồn.
Khi mới vào công ty, nhiều đồng nghiệp bảo lò hơi này chưa xảy ra sự cố gì bao giờ nên không ai đề phòng.
Theo nam công nhân, khoảng 8 giờ 40 phút sáng ngày 1 tháng 5, anh ngủ trong phòng trọ cách công ty chừng 500 mét.
Bất ngờ nghe tiếng nổ lớn nhưng không biết chuyện gì.
Khi hàng xóm gõ cửa bảo vụ nổ xảy ra ở công ty, anh mới đến nơi làm việc và hay tin nhiều đồng nghiệp bị nạn.
Anh và một số người trong công ty thay phiên túc trực tại bệnh viện để chăm sóc đồng nghiệp, trong khi chờ người thân của nạn nhân từ quê đến.
Bên cạnh đó, anh Lại Văn Hưng, 34 tuổi, nhân viên công ty Bình Minh.
Cũng có ca làm vào sáng ngày 1 tháng 5, nhưng may mắn thoát nạn vì ở khác phân xưởng.
Nơi anh làm cách khu lò hơi khoảng 100 mét.
Thời điểm xảy ra vụ nổ, anh và một số đồng nghiệp khác bị ủ tai tức ngực.
Chừng 2 phút sau khi xảy ra vụ việc, anh mới bình tĩnh chạy ra ngoài và phát hiện khói bụi bùng lên từ khu xưởng xẻ gỗ.
Anh chạy đến và phát hiện một số đồng nghiệp tử vong tại chỗ, thân thể không còn nguyên vẹn.
Một số người khác bị thương, trông rất xót xa.
Anh vội ôm một đồng nghiệp lên xe máy.
Tức tốc chạy vào Bệnh viện Đa khoa Thống nhất thành phố Biên Hòa cấp cứu.
Theo năm công nhân, việc làm tại công ty gỗ hơi nặng nhưng bù lại lương cao.
Sau tai nạn, anh không biết công ty có tiếp tục hoạt động nữa không.
Anh vẫn muốn tiếp tục gắn bó nơi này vì công việc phù hợp với năng lực của mình.
Anh nghĩ các công ty gỗ khác nên chuyển lò hơi ra một khu vực riêng biệt để hoạt động.
Nếu có phát nổ cũng giảm thiểu thiệt hại.
Anh cũng cầu mong cho các anh em bị thương sớm bình phục, những người không may nằm xuống ra đi mãi mãi.
Chỉ cần nhắm mắt lại.
Anh lại bị ám ảnh bởi hiện trường tan thương lúc bấy giờ.
Nghe tin đồng nghiệp về quê gặp nạn trong vụ nổ lò hơi ở công ty Bình Minh.
Chị Nguyệt, 37 tuổi, quê Bắc Giang, gác hết công việc, tức tốc vào bệnh viện hỏi thăm tình hình.
Sáng hôm ấy đổi ca, chị Nguyệt không phải đi làm.
Đang ở khu trọ, chị nghe tiếng nổ lớn.
Căn phòng của chị Nguyệt rung chuyển, trần nhà bụi đổ xuống mù mịt.
Khi chạy ra, chị hay tin nhiều đồng nghiệp gặp nạn trong vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty khiến chị không khỏi bàng hoàng.
Liên quan vụ nổ thương tâm khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất gỗ Bình Minh.
Các cơ quan thực thi pháp luật tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ giám đốc công ty này để phục vụ công tác điều tra xác minh làm rõ.
Cụ thể, một lãnh đạo cơ quan thực thi pháp luật tỉnh Đồng Nai cho biết.
Cơ quan chức năng đang tạm giữ giám đốc công ty gỗ Bình Minh để xác minh, làm rõ, phục vụ công tác điều tra.
Đồng thời, đang chờ kết quả giám định để củng cố hồ sơ, xem xét khởi tố vụ án, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Như đã đưa tin, vào lúc 8 giờ 10 phút ngày 1 tháng 5, tại công ty gỗ Bình Minh, ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Xảy ra vụ nổ lò hơi làm 6 người tử vong, 5 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Quyền Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Võ Tấn Đức, Giám đốc Công an tỉnh Thiếu tướng Nguyễn Sĩ Quang.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Đại tá Trần Anh Sơn, Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu Trần Văn Thuộc.
Cùng nhiều lãnh đạo các sở ngành huyện Vĩnh Cửu đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo việc tập trung đưa những người bị thương đi cấp cứu, điều tra làm rõ nguyên nhân. Cũng trong ngày.
Ngày 1 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
và lãnh đạo các bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Y tế đã kịp thời chỉ đạo khẩn trương thăm hỏi gia đình các nạn nhân tử vong.
Cứu người bị thương và nhanh chóng điều tra, làm rõ vụ tai nạn.
Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Vụ tai nạn xảy ra tại khu vực nồi hơi, xưởng bán thành phẩm của công ty gỗ Bình Minh.
Doanh nghiệp này có khoảng 200 lao động. Thời điểm xảy ra vụ tai nạn có 42 công nhân đang làm việc.
Công ty lắp đặt một nồi hơi dạng ống nước, công suất sinh hơi 1.000 kg một giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Quá trình sử dụng, công ty phát hiện có hiện tượng trục trặc về mặt kỹ thuật.
Và đã liên hệ với các đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến sáng ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra vận hành thì nồi hơi phát nổ.
Kết luận bước đầu sau khi khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, Công an tỉnh Đồng Nai xác định.
Nguyên nhân do lỗi kỹ thuật, lò hơi phát nổ gây ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Theo Cổng Thông tin Điện tử Công an tỉnh Đồng Nai, công ty gỗ Bình Minh do ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc làm giám đốc.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại